Ngày 24 tháng 8, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Tây Ninh tiến hành bầu chức danh Bí thư Tỉnh ủy Tây Ninh.
Nhiệm kỳ 2015-2020. Kết quả có 41 trên 41 phiếu, đạt 100%, bầu đồng chí Nguyễn Thành Tâm.
Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Tây Ninh làm Bí thư Tỉnh ủy Tây Ninh.
Theo quy định, kết quả trên còn phải được Bộ Chính trị chuẩn y, đồng thời Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tây Ninh.
Họp thống nhất chỉ định đồng chí Nguyễn Thành Tâm làm Bí thư Đảng ủy Quân sự tỉnh, nhiệm kỳ 2020.
Năm 2016, tại kỳ họp lần thứ nhất Hội đồng Nhân dân tỉnh Tây Ninh khóa 9, đồng chí Nguyễn Thành Tâm được bầu.
Làm Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Tây Ninh khóa 9 với trên 98% số đại biểu đồng ý.
Tháng 12 năm 2016, đồng chí Nguyễn Thành Tâm được Ban Bí thư Trung ương Đảng chuẩn y làm Phó Bí thư Tỉnh ủy Tây Ninh.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Tháng 1 năm 2020, đồng chí Nguyễn Thành Tâm được phân công làm Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Tây Ninh, thay đồng chí Nguyễn Minh Tân nghỉ hưu.